Bố anh Tuấn, rạng sáng nay cả nhà đang ngủ thì nhận được cuộc gọi.
Thông báo Tuấn đã tử vong.
Khi nghe hung tin.
Mẹ và vợ Tuấn ngất xỉu.
Lúc gia đình thuê ô tô chạy đến hiện trường.
Là khoảng 2 giờ sáng.
Rồi đưa thi thể Tuấn về nhà.
Trước lúc xảy ra tai nạn.
Tuấn có gọi về bảo chuẩn bị cơm.
Không ngờ đó là cuộc gọi cuối cùng của nó.
Ông Bản nhớ lại.
Trong ngôi nhà lụp sụp ở làng Cốp Đuôn.
Thị trấn Con Dỡng.
Huyện Mang Giang.
Gia đình cũng đang lo hậu sự cho anh Vương Văn Dũng.
Đám tang anh Dũng diễn ra.
Trong tiếng khóc xé lòng của thân nhân.
Buổi sáng, anh Dũng nói.
Có người gọi bốc mì khô.
Trong xã Hà Đông nên phải đi ngay.
Anh ấy nói chắc sẽ về muộn.
Vì bốc ở xa lại nhiều mì.
Khi nghe anh gặp nạn trên đường về.
Tôi vội vàng chạy đến nơi.
Thì chiếc xe rơi xuống dưới vực sâu.
Nhiều người cùng chuyến với anh Dũng đã chết.
Lúc ấy tôi ngất đi.
Không biết gì nữa.
Cho đến khi mọi người đưa thi thể lên.
Chị Thanh vợ anh Dũng nức nở.
Theo chị Thanh.
Gia đình không có nương rẫy để canh tác.
Vợ chồng anh Dũng buộc phải mưu sinh.
Bằng nghề bốc vác để nuôi hai con ăn học.
Anh Dũng ra đi đột ngột.
Để lại ba mẹ con không biết.
Thời gian tới phải làm sao.
Chị Thanh nghẹn ngào.
Sau khi nhận được thông tin về vụ việc.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh.
Đã chỉ đạo cơ quan chức năng.
Phối hợp cùng lãnh đạo địa phương.
Khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông.
Phó Thủ tướng đã gửi lời thăm.
Chia buồn, động viên gia đình nạn nhân.
Không may qua đời và thăm hỏi.
Động viên những nạn nhân bị thương trong vụ việc.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo.
Cục Cảnh sát Giao thông cử đoàn công tác.
Phối hợp cùng công an tỉnh Gia Lai.
Khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân.
Và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Gia Lai đã tổ chức.
Cấp cứu kịp thời người bị nạn.
thăm hỏi các nạn nhân bị thương và gia đình các nạn nhân tử vong.
Đại diện Ban An toàn giao thông tỉnh Gia Lai.
Đã thăm hỏi hỗ trợ 3 triệu đồng một người bị thương.
Và 5 triệu đồng một người bị tử vong.
Với mong muốn gia đình các nạn nhân.
Vượt qua tang thương mất mát.
Hầu hết gia cảnh các nạn nhân đều nghèo khó.
Nhiều người bỏ lại vợ trẻ con thơ.
Đi bốc vác, chở hàng mưu sinh.
Ngay sau khi vụ tai nạn thảm khốc.
Tại huyện Đắc Đoa, Gia Lai.
làm 6 người chết, 3 người bị thương xảy ra.
Cơ quan chức năng đã nhanh chóng vào cuộc.
Và làm rõ những nguyên nhân ban đầu.
Được biết, chiếc xe tải này đã chở quá số người quy định.
Theo ghi nhận, vụ tai nạn nằm trên đường liên xã.
Từ Đắc Sơ Mây đi xã Hà Đông.
Có chiều rộng khoảng 4 mét.
Trên tuyến đường này, lực lượng chức năng.
Đã dựng nhiều biển cảnh báo đường dốc 10%.
Và cảnh báo khúc cua.
Vị trí xảy ra tai nạn là khúc cua dốc.
Hai bên đường cỏ mọc che khuất tầm nhìn.
Theo người dân, vào rạng sáng ngày 9 tháng 2.
Khu vực này có sương mù dày đặc, tầm nhìn rất hạn chế.
Ông Ngô Đức Cảnh, Phó Chủ tịch Ủy ban dân xã Đắc Sơ Mây cho biết.
Ngay khi nhận được tin báo.
Đã huy động tối đa lực lượng của xã tới hiện trường.
Cùng với đó, huy động người dân ở những ngôi làng lân cận.
Tới giải cứu những người bị nạn.
Tại hiện trường vụ tai nạn là ở vực sâu.
Chiếc xe tải bị biến dạng hoàn toàn.
Nhiều bộ phận đã rời ra khỏi xe.
Những bao mì lát khô trên xe vương vãi khắp nơi.
Do ở vực sâu nên công tác cứu hộ gặp nhiều khó khăn.
Chúng tôi phải lấy xà beng cạy cửa cabin.
Để đưa các nạn nhân ra ngoài.
Sau đó cứ 4 đến 5 người cùng hỗ trợ đưa từng nạn nhân từ vực sâu lên trên.
Ông Cảnh kể lại.
Xác định chiếc xe tải chở mì biển kiểm soát 81C.
Bị lao xuống vực sâu được sản xuất vào năm 2014.
Có niên hạn sử dụng đến năm 2039.
Ngày kiểm định mùng 8 tháng 12.
kiểm định có hiệu lực đến hết ngày bảy mười hai hai nghìn hai mươi hai
7 tháng 12 năm 2022. Về
Giấy phép lái xe của tài xế Huỳnh Đức Nguyên.
Sinh năm 1983.
có số giấy phép lái xe sáu bốn không không tám chín không không một năm ba hai
Hạng C, ngày cấp 28 tháng 5 năm 2021.
Tốc độ lần cuối được thiết bị giám sát hành trình ghi nhận.
Lúc 0 giờ 53 phút 39 giây ngày 9 tháng 2 năm 2000.
Là 54 km trên giờ.
Theo quy định, xe tải này chỉ được phép chở hai người.
Tuy nhiên, khi vụ tai nạn xảy ra.
Xe này chở 9 người.
Trong đó 6 người xác định đã chết.
Ba người khác bị thương.
Đến sáng nay, một người bị thương nhẹ đã được xuất viện.
Hiện trường vụ tai nạn là vùng rừng núi.
Cách trung tâm thành phố Pleiku, Gia Lai.
Chừng 50 km.
Đây là khu vực có độ dốc cao, đường hẹp.
Về vụ tai nạn thảm khốc này.
Đại tá Lê Văn Hà, Phó Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai cho biết.
Kết quả giám định ban đầu cho thấy.
Lái xe tải trong tai nạn không có nồng độ cồn.
Không sử dụng ma túy.
Cũng theo Đại tá Lê Văn Hà.
Nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn.
Đã được lực lượng chức năng xác minh.
Về nguyên nhân, thời điểm này.
Thời tiết ở khu vực Tây Nguyên có nhiều sương mù.
Ban đêm trời rất tối.
Trong khi đó, đoạn đường xảy ra tai nạn không có đèn chiếu sáng.
Khúc cua trái và đường rất hẹp.
Đặc biệt, một đoạn đường xảy ra tai nạn.
Có dốc dài liên tục khoảng 4 km.
Khi xe xuống đoạn đường này.
Tài xế không làm chủ tốc độ.
Và xảy ra tai nạn thảm khốc.
Thưa quý vị, vụ tai nạn kinh hoàng xảy ra.
Khiến dư luận không khỏi bàng hoàng.
Xót thương cho người đã khuất.
Đồng thời cũng chia sẻ những cảm thông.
Dành cho những người may mắn sống sót.
Tuy nhiên, những nỗi ám ảnh kinh hoàng.
Có lẽ vẫn sẽ đeo bám suốt cuộc đời họ.
Thưa quý vị, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật tin tức.
Về vụ việc này trong thời gian tới.
Nếu đây là tin tức bạn quan tâm.
Thì đừng quên ấn like và đăng ký kênh.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị.
Vào những chương trình tiếp theo.